Trong khuôn khổ chương trình Techmark công nghệ sinh học do Trung tâm Thông tin và Thống kê Khoa học và Công nghệ tổ chức tại tp hcm.
Đã diễn ra hội thảo với chủ đề Chuyển đổi số trong môi trường làm việc từ xa.
Sau giai đoạn cách ly xã hội do ảnh hưởng của dịch Covid-19 vừa qua, nhiều doanh nghiệp đã chuyển đổi sang phương thức làm việc từ xa.
Môi trường làm việc từ xa đòi hỏi các doanh nghiệp cần linh hoạt hơn, mềm dẻo hơn, thích ứng với công nghệ tốt hơn và văn hóa số tốt hơn.
Do đó, buổi hội thảo tập trung vào các vấn đề về chuyển đổi số trong môi trường làm việc từ xa, giai đoạn hậu Covid-19.
Bao gồm vấn đề về tái định hình nhân lực và văn hóa làm việc từ xa, thích nghi để phát triển hiển thị trực tuyến cho doanh nghiệp.
Trợ lý thông minh chatbot và marketing and shopping trên bao bì sản phẩm bằng công nghệ AI.